Các cơ quan quân đội tỉnh Thừa Thiên Huế cùng một số tổ chức đã trao tặng cho lực lượng chức năng và nhân dân nước bạn Lào một số thiết bị y tế và nhu yếu phẩm phục vụ cho hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Tại cửa khẩu La Lay, tỉnh Quảng Trị, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, Hội Doanh nghiệp trẻ đã trao tặng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Salavan và tỉnh Sekong nước bạn Lào 5.000 khẩu trang y tế, khẩu trang vải kháng khuẩn, 1.000 chai nước rửa tay khử khuẩn, 4 tấn gạo.
Cùng ngày, tại cửa khẩu A Đớt, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với huyện A Lưới hỗ trợ lực lượng vũ trang và nhân dân giáp biên thuộc hai tỉnh Sekong và Salavan 2,5 tấn gạo, 500 chiếc khẩu trang y tế, 220 chai nước rửa tay và một số nhu yếu phẩm khác.